WHO, CDC Hoa Kỳ khuyến cáo gì để Việt Nam ứng phó với biến chủng Omicron?
Bộ trưởng Bộ Y tế điều 14 bệnh viện trung ương hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh.
Và 10 tỉnh thành phía Nam điều trị covid mười chín.
Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng thế trận y tế ứng phó biến chủng mới.
Chuyên gia, khả năng cao biến thể Omicron xâm nhập vào Trung Quốc.
Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron.
Xin chào quý vị và các bạn, rất vui khi được gặp lại quý vị trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Vừa rồi là một số nội dung chính trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ngay sau đây.
Mở đầu bản tin, mời quý vị cùng theo dõi thông tin liên quan tới tình hình Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký quyết định phân công 14 bệnh viện tuyến trên.
Trực tiếp hỗ trợ chuyên môn trong quản lý, điều trị covid.
mười chín tại tp hcm và mười tỉnh thành phía Nam.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Y tế phân công các bệnh viện tuyến trên trực tiếp hỗ trợ chuyên môn.
Trong quản lý điều trị covid mười chín tại các tỉnh thành phố bao gồm.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế, Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Thống nhất tiếp tục hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực cho các cơ sở y tế của tp hcm.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực.
Điều trị người bệnh COVID-19 cho các cơ sở y tế Bình Dương.
Bệnh viện Phổi Trung ương phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực.
Điều trị người bệnh COVID-19 cho các cơ sở y tế của tỉnh Đồng Nai.
Bệnh viện Lão khoa Trung ương hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực.
Điều trị người bệnh COVID-19 cho các cơ sở y tế của tỉnh Đồng Tháp.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực.
Người bệnh cho cơ sở y tế tỉnh Long An.
Bệnh viện Hữu Nghị phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 cho cơ sở y tế tỉnh Tiền Giang.
Bệnh viện K phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 cho cơ sở y tế của tỉnh Kiên Giang.
Bệnh viện E phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 cho cơ sở y tế tỉnh Tây Ninh.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 cho cơ sở y tế tỉnh Sóc Trăng.
Bệnh viện Nhi Trung ương phụ trách chuyên môn về hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 cho cơ sở y tế tỉnh Vĩnh Long.
Bệnh viện Bạch Mai phụ trách hỗ trợ chuyên môn về hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 cho cơ sở y tế An Giang.
Tại quyết định, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long yêu cầu các bệnh viện tuyến trên phải phân công, chịu trách nhiệm thực hiện các nhiệm vụ, đánh giá tổ chức thu dung điều trị.
Các điều kiện hiện có về giường bệnh, hệ thống oxy, trang thiết bị, thuốc, vật tư, nhân lực của các cơ sở y tế để xác định những khó khăn bất cập.
Và đề xuất với ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh, thành phố để chỉ đạo và hỗ trợ khắc phục.
Trong thời gian gần đây, số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam gia tăng.
Trong đó, rất nhiều F trong cộng đồng. Việc gia tăng ca mắc khiến cho không ít tỉnh phải điều chỉnh cấp độ dịch và phải mở rộng cơ sở điều trị, thu dung.
Đồng thời một số địa phương đã triển khai cách ly, điều trị và theo dõi F tại nhà.
Trước tình hình dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh diễn biến phức tạp.
Vừa qua, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi giao cho Sở Y tế xây dựng thế trận y tế nhằm ứng phó trong tình huống xuất hiện biến chủng mới.
Theo đó, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành thông báo truyền đạt kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm tại cuộc họp giao ban của thường trực ban chỉ đạo vừa qua.
Chủ tịch Phan Văn Mãi nhận định, dù số ca nhiễm có xu hướng tăng, nhưng dịch vẫn được kiểm soát trong khả năng đáp ứng của ngành y tế.
Các ngành các cấp không được chủ quan lơ là, cần phát huy kết quả đạt được, tăng biện pháp phòng chống dịch và nhanh chóng phục hồi kinh tế, ông chỉ đạo.
Người đứng đầu Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương khẩn trương triển khai quy chế phối hợp quản lý chăm sóc F tại nhà và tại các cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Bố trí lực lượng cho trạm y tế lưu động, củng cố y tế cơ sở, không để sót người dân chưa tiêm vaccine, giám sát cung cấp thuốc, hướng dẫn sử dụng thuốc cho F0 điều trị tại nhà.
Sở Y tế được giao theo dõi sát diễn biến của biến thể mới nhằm kịp thời cảnh báo, có biện pháp ứng phó, xây dựng thế trận y tế nhằm ứng phó trong tình huống xuất hiện biến chủng.
Trưởng ban chỉ đạo cũng giao cho Công an tp Hcm tăng cường quản lý người nhập cảnh.
Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương hoàn thiện mô hình công nghệ phục vụ phòng chống dịch.
Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo ban hành quy trình xử lý F tại trường học, cơ sở giáo dục.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Nên nhận định, cùng với việc mở lại hoạt động kinh tế xã hội, dịch bệnh có xu hướng tăng.
Các địa phương cần rà soát, vận động, tiêm vaccine cho người dân, tránh bỏ sót.
Hiện nay, thế giới đã xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 cùng với tình hình diễn biến phức tạp tại các tỉnh thành phố đặt ra yêu cầu.
Thành phố Hồ Chí Minh phải chủ động chuẩn bị các kịch bản, kế hoạch, tránh bị động, lúng túng, bí thư chỉ đạo.
Ông đề nghị các địa phương đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine cho người dân, cung cấp đủ thuốc cho f.
Cách ly điều trị tại nhà, củng cố y tế cơ sở, ứng dụng công nghệ trong phòng chống dịch.
Liên quan tới việc tiêm vaccine mũi 3, trước thông tin xuất hiện biến chủng mới Omicron trên thế giới.
Việc triển khai tiêm vaccine ngừa Covid-19 mũi 3 đang được người dân quan tâm, đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ người dân đến hạn mũi 3 cao.
Nên đang trong chế độ chờ để được hướng dẫn triển khai tiêm vaccine mũi ba.
Nhiều nước ở châu Âu, Israel đã triển khai tiêm mũi 3 cho người dân nhằm giảm số ca mắc và chuyển nặng khi quyết định thích ứng với COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang là địa phương.
Có số người đến hạn tiêm vaccine mũi ba cao.
Sở Y tế tp hcm cho biết đã có công văn gửi đến Bộ Y tế và nhận được văn bản trả lời.
Đề xuất hướng dẫn tiêm vaccine mũi ba cho những đối tượng này.
Bộ Y tế cho biết, ban chỉ đạo phòng chống dịch rất quan tâm vấn đề này.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, thành phố sẽ tập trung tiêm vaccine cho các đối tượng chưa tiêm mũi 2 là các cháu từ 12 đến 17 tuổi.
Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương phải đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm và thuyết phục vận động người dân tiêm vaccine.
Nhằm đạt độ bao phủ tốt nhất.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói.
Thời gian tới, khi Bộ Y tế có hướng dẫn về tiêm mũi ba.
Quan điểm của tp hcm là sẽ tiêm cho tất cả đối tượng đủ điều kiện theo hướng dẫn.
Theo một số nghiên cứu trên thế giới, ghi nhận tỷ lệ kháng thể ở người đã được tiêm hai mũi vaccine COVID-19.
Sau 15 tuần sẽ giảm đi một nửa.
Như vậy, sau khi tiêm vaccine mũi 2 khoảng 4 đến 6 tháng, kháng thể của người được tiêm có thể giảm và có nguy cơ mắc bệnh, nhưng ít diễn tiến nặng.
Việc tiêm đúng thời gian quy định sẽ giúp COVID-19 dần trở thành bệnh cúm thông thường.
Đồng thời cũng theo các chuyên gia, nếu triển khai tiêm vaccine mũi 3 cho người dân.
Cần chuẩn bị kỹ lưỡng và tuyên truyền cho người dân hiểu, tránh tình trạng người dân đổ xô đi tiêm vaccine khi chưa đến thời gian tiêm mũi ba.
Thượng tá, bác sĩ chuyên khoa 2 Vũ Đình Ân, Phó giám.
Đốc Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 175, Bộ Quốc phòng cho biết.
Đẩy nhanh tiêm vaccine mũi 3 ngừa covid mười chín là cần thiết.
Tuy nhiên, người dân cần chú ý, vaccine tiêm vào cơ thể cần có thời gian sinh ra hệ miễn dịch.
Nên chúng ta cũng không nên dựa vào xét nghiệm kháng thể, nếu thấy thấp.
Mà vội vàng đi tiêm vaccine mũi ba khi chưa đủ thời gian mũi hai đã tiêm trước đó.
Hiện nay, theo ghi nhận của Tổ chức Y tế Thế giới, đã có 16 nước xuất hiện biến chủng mới Omicron.
Triển khai tiêm mũi ba nhanh chóng.
Đang là cuộc chạy đua của các nước đã xuất hiện biến chủng này.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố cho biết.
Tiêm mũi 3 triệu chứng nhẹ hơn mũi 1 và mũi 2.
Tuy nhiên, tiêm chủng mũi ba, chúng ta cần lưu ý về chứng rối loạn đông máu xảy ra ở người lớn.
Hoặc viêm cơ tim ở trẻ nhỏ nên cẩn trọng vẫn là điều cần thiết.
Tiếp theo, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị thông tin về việc hai lô vaccine của Pfizer vừa mới đây được gia hạn thêm 3 tháng.
Theo đó, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa thông tin về hai lô vaccine COVID-19 Pfizer.
Tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi hết hạn vào ngày 30 tháng 11, được gia hạn thêm 3 tháng theo đề nghị của nhà sản xuất.
Ngày 30 tháng 11, nhiều phụ huynh phản ánh về việc cho con đi tiêm vaccine COVID-19 Pfizer.
và hạn sử dụng của vaccine là ngày 30 tháng 11.
Một số phụ huynh bày tỏ sự lo lắng về chất lượng của vaccine Pfizer khi hạn sử dụng cận ngày.
Trước thắc mắc này, đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Ngày 25 tháng 11, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã ban hành quyết định số 15.
Về việc phân bổ vaccine covid mười chín đợt 94.
Theo đó, cấp 2.960.100 liều vaccine Pfizer gồm hai lô 124001 và.
123002 mua từ nguồn ngân sách nhà nước cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC các tỉnh thành phố.
Để triển khai tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Theo thông tin tại giấy chứng nhận xuất xưởng vaccine.
Sinh phẩm hai lô vaccine này có hạn sử dụng tới ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Căn cứ vào văn bản số 12926 ngày 22 tháng 10 năm 2021 của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Về việc tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty Pfizer nhập khẩu về Việt Nam áp dụng hạn dùng mới 9 tháng.
Đối với các vaccine có hạn dùng 6 tháng in trên nhãn, tức là tăng 3 tháng hạn dùng so với hạn dùng in trên nhãn.
Thời gian áp dụng từ ngày 22 tháng 10.
Năm 2021 và văn bản số PFG 1824 2111 REG ngày 29 tháng 11 năm 2021 của công ty trách nhiệm hữu hạng Pfizer Việt Nam.
Khẳng định hạn dùng của hai lô vaccine 124001 và 123002 là ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Trong văn bản, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị CDC các tỉnh thành thông báo tới các đơn vị.
Điểm tiêm chủng áp dụng.

Văn bản cũng yêu cầu CDC các tỉnh thành chỉ đạo các đơn vị khẩn trương tiếp nhận và tổ chức tiêm ngay số vaccine được phân bổ tại quyết định ngày 29 tháng 11 năm 2021 của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn, đảm bảo sử dụng vaccine hiệu quả, đúng mục đích, hoàn thành.
Trong thời gian sớm nhất, không để hủy bỏ vaccine do hết hạn sử dụng. Trước đó, Cục Quản lý Dược phẩm cũng có văn bản gửi công ty Pfizer Việt Nam cho biết căn cứ kết luận của Hội đồng Tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, nguyên liệu làm thuốc ngày 30 tháng 9, xét đề nghị tăng hạn dùng vaccine từ 6 tháng lên 9 tháng ở điều kiện bảo quản âm 90 độ C tới âm 60 độ C.
Cục đồng ý việc tăng hạn dùng này ở điều kiện bảo quản nói trên.
Tuy nhiên, Cục Quản lý Dược cho biết công ty phải chịu trách nhiệm về sự thay đổi này.
Việc áp dụng hạn dùng mới của vaccine Pfizer theo quyết định sẽ có thời hạn trong 6 tháng tính từ ngày 22 tháng 10.
Trả lời về lý do cho gia hạn hạn dùng vaccine, Cục Quản lý Dược cho rằng.
Nhà sản xuất đã có đủ thời gian nghiên cứu độ ổn định, chứng minh vaccine có hạn dùng được đến 9 tháng.
Nên hạn dùng được tăng lên. Mỹ và hầu hết các nước đều đã phê duyệt rồi.
Vừa mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã làm việc với ông Kim Dong Park.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Ông John MacArthur, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Tại khu vực Đông Nam Á và ông Matthew Moore, giám đốc chương trình an ninh y tế toàn cầu CDC Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam về biến chủng Omicron.
Theo các tổ chức quốc tế, Việt Nam cần tăng cường giám sát.
Xét nghiệm để phát hiện sớm ca COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Đẩy mạnh tiêm chủng vaccine, tăng cường năng lực y tế cơ sở.
Để kiểm soát và ứng phó với biến chủng Omicron, WHO và CDC đều nhấn mạnh đến bốn yếu tố.
Thứ nhất, tăng cường giám sát và xét nghiệm để phát hiện sớm ca bệnh có biến chủng mới Omicron.
Thứ hai, đẩy mạnh công tác tiêm chủng để bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Thứ ba, tăng cường hệ thống y tế, trong đó chú trọng y tế cơ sở.
Nhằm nâng cao năng lực ứng phó trong.
Điều trị khi tình huống các ca bệnh tăng cao, trong đó có ca bệnh mang biến chủng Omicron.
Thứ tư, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về các biện pháp phòng chống dịch.
Công bố thông tin rộng rãi về kết quả giải trình tự gen các ca covid mười chín.
Để các nhà khoa học có thêm thông tin nghiên cứu về biến chủng mới.
Lãnh đạo Bộ Y tế cùng đại diện WHO CDC Hoa Kỳ khu vực Đông Nam Á và CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Đã thống nhất sẵn sàng chia sẻ và cập nhật kết quả giải trình tự gen các ca bệnh COVID-19.
Để có thêm thông tin cùng tìm phương pháp ứng phó.
Đồng thời, các bên cũng thống nhất quan điểm tiếp tục đẩy nhanh công tác tiêm chủng.
Ưu tiên các đối tượng nguy cơ cao và đảm bảo tiêm chủng an toàn.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, đến sáng ngày 30 tháng 11.
Việt Nam chưa ghi nhận các ca mắc COVID-19 mới với biến thể này.
Tuy nhiên, để chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới này vào Việt Nam.
từ các quốc gia đã ghi nhận ngày hai mươi tám tháng mười một bộ y tế đã đề xuất chính phủ xem xét

Xem xét chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay đến, đi từ các quốc gia.
Và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến đi về từ các quốc gia trên.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch covid mười chín.
Đồng thời yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur.
Chủ động thực hiện giải trình tự gen các trường hợp.
Nghi ngờ nhiễm biến chủng mới, đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ.
Về từ những quốc gia khu vực Nam Phi.
Bên cạnh đó, cơ quan này đã chỉ đạo các địa phương chủ động xây dựng kịch bản.
Đáp ứng với các tình huống dịch Covid 19 trên địa bàn.
Cụ thể, chi tiết, khả thi và đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin thêm.
Đến nay, Việt Nam đã tiêm hơn 120 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Tiến độ tiêm đang tiếp tục được đẩy nhanh.
Công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
đang được thực hiện tại hơn 30 tỉnh thành phố.
Yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng là đảm bảo an toàn.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết hiện chưa có bằng chứng.
Để kéo dài thời gian cách ly phòng chống dịch.
Về điều trị, Bộ Y tế và các bên đã bàn bạc theo tinh thần tăng cường năng lực y tế.
Đặc biệt là y tế cơ sở để đẩy mạnh mô hình điều trị tháp ba tầng.
Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ với WHO CDC.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như trong ứng phó với biến chủng mới.
Người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, không nên quá hoang mang lo lắng.
Tính tới thời điểm hiện tại, Nhật Bản, Pháp và Australia đã trở thành những quốc gia mới nhất.
Ghi nhận các ca đầu tiên nhiễm biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 là Omicron.
Hãng tin Kyodo dẫn một nguồn tin chính phủ Nhật Bản cho biết.
Nước này đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Đó là một nhà ngoại giao Namibia khoảng 30 tuổi.
Trường hợp này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Khi tới sân bay Narita, Tokyo vào hôm 28 tháng 11 vừa qua.
Kết quả xét nghiệm sau đó tại Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nhật Bản cho thấy.
Hành khách từ Namibia này đã nhiễm biến chủng Omicron.
Ca đầu tiên nhiễm Omicron được ghi nhận chỉ một ngày sau khi các nhà chức trách Nhật Bản.
Siết chặt kiểm soát biên giới để ngăn chặn nguy cơ lây lan của biến thể mới.
Tối 29 tháng 11.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản thông báo nước này đã chính thức áp dụng các biện pháp hạn chế mới.
Theo đó, chính phủ Nhật Bản dừng nhập cảnh đối với người nước ngoài từ 0 giờ ngày 30 tháng 11.
Tuy nhiên, quy định này không áp dụng đối với người đã xuất phát từ sân bay nước ngoài.
Vào trước thời điểm trên để đến Nhật Bản.
Bên cạnh đó, ngày 30 tháng 11 cũng từ 0 giờ.
Nhật Bản đã ngừng nhận đơn xem xét áp dụng các biện pháp nới lỏng hạn chế hành vi.
Đối với những người đã tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Đồng thời những người nhập cảnh vào Nhật Bản.
Sau thời điểm giờ ngày 1 tháng 12 sẽ không còn thuộc diện nới lỏng hạn chế hành vi.
Điều này có nghĩa là kể từ thời điểm trên, người về nước hoặc tái nhập cảnh vào Nhật Bản.
Dù đã có chứng nhận tiêm chủng vaccine và xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Cũng không còn được hưởng các cơ chế ưu tiên như cách ly bắt buộc 3 ngày.
Hoặc giảm thời gian từ cách ly từ 14 ngày xuống còn 10 ngày.
Vốn được áp dụng từ ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Cũng trong ngày 30 tháng 11.
Pháp trở thành quốc gia châu Âu mới nhất ghi nhận ca đầu tiên nhiễm biến chủng virus Omicron.
Giới chức y tế Pháp xác nhận trường hợp đầu tiên này xuất hiện tại vùng lãnh thổ hải ngoại Reunion của Pháp.
Trên Ấn Độ Dương.
Bệnh nhân là một người đàn ông 53 tuổi, từng tới Mozambique và có chặng dừng chân ở Nam Phi trước khi trở về Reunion.
Trong khi đó, tại Australia, chính quyền sở tại ngày 30 tháng 11 cho biết.
Một du khách quốc tế nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron.
Và đã có một thời gian dài sống trong cộng đồng khi cơ quan chức năng đang khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc gần.
Và những địa điểm mà người này từng đến.
Giới chức y tế bang New South Wales thông báo xét nghiệm ban đầu cho thấy rằng.
Du khách trên đã nhiễm biến thể Omicron.
Trong tuần qua, trước khi các biện pháp siết chặt biên giới mới nhất được triển khai.
Du khách tiêm phòng đầy đủ này đã ghé qua một trung tâm mua sắm sầm uất ở thành phố Sydney.
Tại thời điểm có khả năng lây truyền bệnh.
Tất cả hành khách đi cùng trên.
Chuyến bay của người này đã được yêu cầu tự cách ly trong vòng 14 ngày.
Bất kể tình trạng tiêm chủng của họ ra sao.
Nếu thông tin trên được xác nhận chính thức, tổng số ca nhiễm biến thể mới Omicron.
Tại Australia sẽ tăng lên thành 6 ca.
Hiện tất cả các ca này đều đã được cách ly, không có triệu chứng mắc COVID-19 hoặc triệu chứng nhẹ.
Giới chức sở tại hiện đang tiến hành giải mã khẩn cấp bộ gen của hai mẫu bệnh phẩm khác.
Nhằm xác định xem liệu các trường hợp này có nhiễm biến thể Omicron hay không.
Các thông tin cập nhật trên được đưa ra tại.
Thời điểm chính quyền cấp liên bang và cấp bang tại Australia nhóm họp khẩn.
Để xem xét các biện pháp nhằm hạn chế nguy cơ lây lan của biến thể Omicron.
WHO cho biết, thế giới tới nay chưa ghi nhận ca tử vong nào liên quan tới biến thể mới Omicron.
Song nguy cơ bùng phát toàn cầu của chủng mới này là rất cao.
Hãng tin Reuters dẫn một thông cáo của WHO đánh giá biến chủng mới Omicron.
Có thể bùng phát trên phạm vi toàn cầu, gây ra mối đe dọa toàn cầu ở mức rất cao.
Và có thể khiến một số khu vực phải hứng chịu hậu quả nghiêm trọng.
Biến thể Omicron gây lo ngại trên khắp toàn cầu, nhiều khả năng sẽ sớm xâm nhập vào Trung Quốc.
Nhưng các quan chức y tế nước này tin rằng chiến lược không Covid sẽ giúp ngăn chặn biến thể lây lan ra cộng đồng.
Su Wenbo, người đứng đầu Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc CDC nói.
Omicron không chỉ hiện diện ở châu Phi mà còn lây lan ra nhiều nước khác trên thế giới.
Có thể lây lan mạnh ở cộng đồng, nghĩa là biến thể này có khả năng cao xâm nhập vào Trung Quốc.
Ông Su cho rằng.
Do yếu tố xét nghiệm đặc biệt COVID-19 ở Trung Quốc, biến thể này sớm muộn cũng sẽ bị phát hiện.
Khi lấy mẫu nước bọt hoặc mẫu dịch mũi họng để xét nghiệm covid mười chín.
Các chuyên gia đã tìm kiếm dấu hiệu cụ thể về vật liệu di truyền.
Chứng minh sự tồn tại của virus SARS-CoV-2 trong cơ thể người bệnh, tránh tình trạng âm tính giả.
Ông Su nói, phương pháp của Trung Quốc không bị ảnh hưởng trong trường hợp xét nghiệm người nhiễm biến thể Omicron.
Khác với phương pháp lấy mẫu thông dụng hiện nay.
Ông Su nói thêm.
Các kit xét nghiệm COVID-19 ở Trung Quốc có thể phát hiện được biến thể Omicron.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC, các cơ quan y tế nước này đang tích cực giám sát kiểu trên của các virus.
Để phát hiện các trường hợp nhập cảnh có nguy cơ nhiễm biến thể Omicron.
Ông Su nói, virus có nhiều đột biến hơn hẳn so với các biến thể COVID-19 khác.
Nhưng số lượng đột biến chưa chắc đã đồng nghĩa rằng virus lây lan nhanh hơn.
Hay kháng vaccine mạnh hơn biến thể Delta.
Theo ông Su, nhìn chung biến thể Omicron vẫn là virus SARS-CoV-2 nên không có những sự thay đổi quá lớn.
Các phương pháp đối phó COVID-19 hiện nay ở Trung Quốc gồm ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng.
Kết hợp điều tra dịch tễ học và giám sát kiểu gen virus đối với các trường hợp nhập cảnh dương tính.
Có thể ngăn chặn hiệu quả sự lây lan của biến thể Omicron.
Từ khi dịch bệnh bùng phát, Trung Quốc đã áp dụng các biện pháp kiểm soát biên giới nghiêm ngặt hàng đầu thế giới.
Đặc biệt đối với các ca COVID-19 nhập khẩu.
Trung Quốc cấm hầu hết người nước ngoài nhập cảnh nhưng vẫn duy trì một số đường bay quốc tế.
Số hành khách ít ỏi được nhập cảnh, bao gồm công dân Trung Quốc, phải đi cách ly tập trung từ 14 đến 28 ngày.
Sau đó tự theo dõi y tế tại nhà.
Từ khi biến thể Omicron xuất hiện, các ông lớn sản xuất vaccine đã bắt tay vào nghiên cứu về biến thể mới này.
Và đưa ra hiệu quả của vaccine với biến thể này.
Ông Stéphane Bancel, tổng giám đốc điều hành CEO của hãng dược phẩm Moderna cho biết.
Vaccine hiện tại đã giảm hiệu quả trước biến thể Omicron so với các biến thể trước đây.
Ông Stéphane Bancel cho biết, với số lượng đột biến gen protein gai cao hơn so với biến thể Delta.
Omicron có 43 đột biến, trong khi Delta chỉ có 18. Các loại vaccine hiện tại cần được nâng cấp vào năm tới.
Ông Bansal cũng cho biết thêm.
Tôi nghĩ rằng vaccine không có cùng mức hiệu quả với Omicron khi so với biến thể Delta.
Hiệu quả cụ thể của vaccine trước biến thể Omicron.
Thì còn cần phải chờ dữ liệu nghiên cứu.
Tuy nhiên, ông Bansal nói rằng.
Tất cả những nhà khoa học ông từng trao đổi đều không lạc quan về tình hình sắp tới.
Trước đó, ông Bansal đã nói trên đài CNBC rằng.
Có thể phải mất nhiều tháng để xuất xưởng loại vaccine mới chống lại biến thể Omicron.
Nỗi sợ hãi về biến thể này dù chưa có nhiều thông tin về mức độ nghiêm trọng của nó.
Đã ảnh hưởng không ít đến kế hoạch mở cửa biên giới của nhiều nước.
Trong khi đó, ông Albert Bourla, CEO của Pfizer cho biết.
Hãng dược này đã bắt đầu nghiên cứu phiên bản vaccine nhắm tới Omicron.
Trong trường hợp vaccine hiện tại bị giảm hiệu quả.
Ông Bourla cho rằng các vaccine hiện tại vẫn có thể bảo vệ con người trước Omicron.
Nhưng ít hơn, điều đó có nghĩa là chúng ta cần tạo ra một loại vaccine mới.
Liên quan tới nguy cơ tái nhiễm COVID-19, bằng chứng sơ bộ đến nay cho thấy.
Những biến đổi của Omicron tăng nguy cơ tái nhiễm với biến thể này.
Một số đột biến trong Omicron có thể góp phần né tránh miễn dịch.
theo cập nhật
Nhật mới nhất của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, bằng chứng sơ bộ đến thời điểm này cho thấy.
Sự biến đổi của Omicron tăng nguy cơ tái nhiễm với biến thể này.
Số lượng các trường hợp của biến thể này dường như đang tăng lên ở hầu hết các tỉnh ở Nam Phi.
Vào ngày 27 tháng 11, Bệnh viện Bambino Gesù tại Italia lần đầu tiên công bố hình ảnh so sánh biến thể Omicron và Delta.
Cho thấy biến thể Omicron có số lượng đột biến ở protein gai, tương tác với tế bào người, khả năng xâm nhập tế bào người cao hơn nhiều.
Omicron là 43, trong khi đó ở Delta là 18.
Tuy nhiên, cho đến nay, chưa có bằng chứng cho thấy biến thể Omicron làm giảm hiệu quả của vaccine đang sử dụng rộng rãi.
Tiêm chủng vẫn là biện pháp quan trọng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Các nghiên cứu đang được tiến hành để đánh giá tác động của biến thể đến vaccine và các biện pháp khác.
Vì Omicron đã được cho là một biến thể đáng lo ngại.
WHO khuyến khích các quốc gia thực hiện một số hành động, bao gồm tăng cường giám sát.
Và giải trình tự các trường hợp nhiễm, chia sẻ trình tự bộ gen trên cơ sở dữ liệu có sẵn công khai.
Báo cáo các trường hợp hoặc chùm ca bệnh ban đầu cho WHO.
Thực hiện điều tra dịch tễ tại thực địa và đánh giá trong phòng thí nghiệm để hiểu rõ hơn.
Liệu Omicron có các đặc điểm lây truyền hoặc bệnh tật khác nhau hay tác động đến hiệu quả của vaccine?
Phương pháp điều trị, chẩn đoán hoặc các biện pháp xã hội và sức khỏe cộng đồng không?
Các quốc gia cần tiếp tục thực hiện các biện pháp y tế cộng đồng hiệu quả.
Để giảm sự lây truyền của COVID-19 nói chung, sử dụng phương pháp đánh giá nguy cơ.
và cách tiếp cận dựa trên cơ sở khoa học, cần tăng cường năng lực y tế và sức khỏe cộng đồng.
Để quản lý sự gia tăng của các ca bệnh.
WHO sẽ tiếp tục hỗ trợ cho các quốc gia và hướng dẫn về cả sự sẵn sàng ứng phó.
Ngoài ra, điều quan trọng là sự bất bình đẳng trong tiếp cận vaccine COVID-19.
Cần được giải quyết khẩn cấp để đảm bảo rằng các nhóm dễ bị tổn thương ở khắp mọi nơi.
Bao gồm cả nhân viên y tế và.
Người cao tuổi nhận được lần đầu tiên và liều thứ hai.
Cùng với việc tiếp cận điều trị và chẩn đoán một cách công bằng.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid-19.
Phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào những bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid.
Phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.